Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý I.
Và triển khai nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2018.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải bảo đảm tiến độ và chất lượng công tác xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Đẩy nhanh tiến độ lắp đặt, vận hành các trạm kiểm tra tải trọng xe cố định và hệ thống thiết bị thu phí không dừng tại các trạm thu phí.
Bộ Công an tăng cường công tác quản lý nhà nước nhằm thực hiện có hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên phạm vi toàn quốc.
Phối hợp với ngành giao thông vận tải xây dựng các phương án phân luồng, xử lý các trường hợp gây ủn tắc giao thông.
Tăng cường công tác tập huấn, diễn tập cứu hộ, cứu nạn tai nạn giao thông.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường kiểm tra, siết chặt kỷ cương trong công tác đào tạo.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe, quản lý an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đối với phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, phương tiện thủy nội địa.